Tổng Bí thư nhất trí với các nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp chủ yếu mà Ban Tổ chức Trung ương đã nêu tại hội nghị.
Đồng thời lưu ý thêm một số nội dung, trong đó tư tưởng chỉ đạo chung là phải tiếp tục cụ thể hóa cương lĩnh.
Nghị quyết Đại hội 12, các nghị quyết của Trung ương về xây dựng Đảng và tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các nghị quyết trung ương đã ban hành từ đầu khóa 12 đến nay.
Tích cực, chủ động, chuẩn bị nội dung trình các hội nghị trung ương sắp tới.
Mà trước mắt là đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đủ năng lực, phẩm chất và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Trình Hội nghị Trung ương 7, bắt tay vào chuẩn bị Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Và Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 với quan điểm kế thừa, ổn định, đổi mới và phát triển.
Tổng Bí thư hoan nghênh việc đưa vấn đề kiểm soát quyền lực và phòng chống chạy chức chạy quyền.
Trong công tác tổ chức cán bộ thành chuyên đề thảo luận tại hội nghị.
Tổng Bí thư yêu cầu toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng phải khẩn trương củng cố.
Kiện toàn bộ máy hoạt động của mình một cách tinh gọn, phù hợp.
Đồng thời gắn với tinh giản biên chế, xây dựng cơ chế vận hành hiệu lực hiệu quả.
Bên cạnh đó, hết sức chú ý đến công tác nắm tình hình, tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu khoa học, phát triển lý luận về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Tổng Bí thư mong muốn mỗi cán bộ làm công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Phải có dũng khí, dám thẳng thắn bảo vệ cái đúng, kiên quyết can ngăn những việc làm không đúng.
Chống cho được tệ bè phái cục bộ, cá nhân chủ nghĩa, lợi ích nhóm trong công tác cán bộ.
Và cũng không để bị lợi ích nào cám dỗ, không để bị chi phối bởi quan hệ cá nhân.
Thân quen không trong sáng, kiên quyết chống tham nhũng trong công tác cán bộ.
Chiều nay ngày 19 tháng 1, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật các chủ tịch, phó chủ tịch.
Và trưởng đoàn các nghị viện thành viên đang thăm Việt Nam.
Dự hội nghị thường niên lần thứ 26 của Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các vị lãnh đạo nghị viện các nước.
Đến dự hội nghị APPF tại Việt Nam, đánh giá cao chủ đề và những nội dung thảo luận tại hội nghị.
Cho rằng việc thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện vì hòa bình, sáng tạo và tăng trưởng bền vững.
Phản ánh được những trọng tâm ưu tiên của khu vực và đáp ứng được nguyện vọng, lợi ích của nhân dân các nước.
Chia sẻ với các đại biểu về đường lối đổi mới, phát triển đất nước và chính sách đối ngoại của Việt Nam hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam sẽ kiên trì đường lối hòa bình, độc lập tự chủ.
Hợp tác và phát triển, là bạn của tất cả các nước và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Mong muốn tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và hợp tác với tất cả các nước trong thời gian tới.
Các trưởng đoàn nghị viện các nước đều bày tỏ sự ngưỡng mộ về những thành tựu phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống nhân dân của Việt Nam.
Lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và vị thế quốc tế của Việt Nam. Cảm ơn về lòng mến khách và công tác tổ chức hội nghị APPF.
Hết sức chú đáo của Quốc hội Việt Nam, bày tỏ sự phấn khởi về sự phát triển của quan hệ hợp tác với Việt Nam trong thời gian qua.
Và khẳng định mong muốn tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ song phương với Việt Nam trong thời gian tới.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp bà Gabriela Keuvat Baron.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới, ngài Saber Chowdhury, nguyên Chủ tịch cùng phu nhân và ngài Martin Chuong.
Tổng thư ký IPU đang có chuyến thăm và tham dự APPF 26 tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội khẳng định kể từ khi được kết nạp làm thành viên của IPU tháng 4 năm 19.
Quốc hội Việt Nam luôn là thành viên tích cực và có trách nhiệm tại diễn đàn này.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng bà Gabriela Cuevas Barron.
Được bầu làm chủ tịch và là vị chủ tịch trẻ nhất từ trước tới nay của IPU. Chủ tịch Quốc hội tin tưởng với bề dày kinh nghiệm trong lĩnh vực ngoại giao nghị viện và những am hiểu sâu sắc.
Bà sẽ điều hành tốt để EPU đạt các mục tiêu đề ra và trước mắt là thực hiện chiến lược EPU giai đoạn hai nghìn.
Chủ tịch IPU đánh giá cao việc Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức APPF 26, góp phần quan trọng vào việc nâng cao vị thế.
Và vai trò của Quốc hội Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Mong muốn Quốc hội Việt Nam tiếp tục đóng góp cho IPU cũng như các diễn đàn nghị viện đa phương khác trên thế giới.
Cũng trong chiều nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ trao tặng huân chương hữu nghị của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho nguyên Chủ tịch EPU Saber Chowdhury và Tổng thư ký EPU Martin Chungong.
Sự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch APPF 26.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng và Chủ tịch EPU Gabriela Cuevas Barron.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những đóng góp tích cực của nguyên Chủ tịch EPU trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đã có nhiều công lao trong việc thúc đẩy quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và IPU.
Ủng hộ nhiều hoạt động của Quốc hội Việt Nam.
Trong đó có việc ủng hộ Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức EPU 132 vào tháng 3 năm 2000.
Đã hết sức ủng hộ sáng kiến do Quốc hội Việt Nam đề xuất về chủ đề của Hội đồng APU 137.
Đó là các mục tiêu phát triển bền vững, biến lời nói thành hành động và tuyên bố Hà Nội.
Văn kiện quan trọng đánh dấu sự thành công của EPU 13.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao đóng góp của Tổng thư ký IPU Martin Chungong.
Ông đã đóng góp tích cực cho quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và IPU.
Cố vấn tích cực nhằm thúc đẩy quan hệ.
Đặc biệt là tăng cường sự tham gia của Quốc hội Việt Nam.
Tại IPU. Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa quyết định cho phép các doanh nghiệp.
Điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu từ 15 giờ chiều nay, 19 tháng 1.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng 429 đồng một lít lên mức tối đa 18.672 đồng một lít.
Dầu diesel 0,05 S tăng 430 đồng một lít lên mức tối đa 15.900.
dầu hỏa tăng bốn trăm ba mươi đồng một lit
Dầu hỏa tăng 448 đồng một lít lên mức tối đa 14.560 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3,5 S tăng 148 đồng một kg lên mức tối đa 12.765 đồng một kg.
Cơ quan điều hành cho phép giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn với xăng E5 RON 92 là 857 đồng một lít.
Dầu diesel 400 đồng một lít, dầu hỏa 460 đồng một lít.
Dầu ma rút 150 đồng một kg.
Chiều ngày 19 tháng 1, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố chi tiết dự thảo.
Chương trình khung môn học của chương trình giáo dục phổ thông mới.
Để lấy ý kiến của chuyên gia và xã hội.
Chương trình khung này sẽ là cơ sở để các tổ chức cá nhân viết sách giáo khoa mới.
Trong chương trình đổi mới, học sinh sẽ được học nhiều môn học bắt buộc.
Một số môn tự chọn và hoạt động trải nghiệm xuyên suốt.
Ở cấp tiểu học, các môn bắt buộc.
Gồm tiếng Việt, toán, ngoại ngữ 1, đạo đức, giáo dục lối sống.
Tự nhiên và xã hội, lịch sử và địa lý, khoa học, tin học và công nghệ.
Giáo dục thể chất, nghệ thuật.
Ngoài ra, có hai môn học tự chọn gồm ngoại ngữ 1 và tiếng dân tộc thiểu số.
Ở cấp trung học cơ sở, các môn học bắt buộc gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ 1.
Giáo dục công dân, khoa học tự nhiên, tin học, công nghệ, giáo dục thể chất.
Lịch sử và địa lý.
Thuật. Ở cấp học này, môn tự chọn cũng bao gồm tiếng dân tộc thiểu số và ngoại ngữ hai.
Ở cấp trung học phổ thông, các môn học bắt buộc giảm xuống chỉ còn 5 môn.
Gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ 1, giáo dục thể chất, giáo dục quốc phòng và an ninh.
Ngoài ra, học sinh ở giai đoạn này được lựa chọn học theo nhóm.
Gồm các môn khoa học xã hội và nhóm môn khoa học tự nhiên, nhóm công nghệ và nghệ thuật.
Trong đó nhóm khoa học xã hội.
Các môn giáo dục kinh tế và pháp luật, lịch sử và địa lý.
Nhóm khoa học tự nhiên gồm các môn vật lý, sinh học, hóa học.
Nhóm công nghệ và nghệ thuật gồm các môn công nghệ, tin học và nghệ thuật.
Các môn tự chọn là tiếng dân tộc thiểu số và ngoại ngữ hai.
Trong chương trình mới lần này, lần đầu tiên các hoạt động trải nghiệm chính thức.
Được đưa vào thành hoạt động giáo dục bắt buộc xuyên suốt cả ba cấp học.
Sau vụ việc cháu bé 8 tháng tuổi bị điều dưỡng.
Tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh thực hiện sai y lệnh tiêm thuốc Kali clorid vào tĩnh mạch cho bệnh nhi.
Thay vì uống theo chỉ định của bác sĩ.
Sau khi sự cố xảy ra thì bệnh nhi đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Khi chuyển đến bệnh viện Sanh Pôn, bệnh nhi trong tình trạng ly bì, suy hô hấp.
Sốc nhiễm khuẩn nặng, qua kiểm tra cháu bị viêm màng não mủ, rối loạn điện giải kali không cao.
Hiện tại sau 4 ngày điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Tiên lượng tình hình sức khỏe của cháu bé vẫn đang còn rất dè dặt, sự sống vẫn phụ thuộc vào máy móc. Hiện tại tình trạng trẻ so với những hôm vào thì có.
Triển khá hơn. Tuy nhiên là hiện tại vẫn đang trong tình trạng nặng. Cái chẩn đoán của cháu bé thì là có cái sốc nhiễm khuẩn và do nhiễm khuẩn huyết, sợ nó có cái viêm màng não mủ nữa và có tình trạng suy chức năng của đa cơ quan. Thế thì chúng tôi hiện tại vẫn đang điều trị cho bệnh nhân thở máy.
Điều trị trong sốc và điều trị các cái rối loạn chức năng của các cơ quan.
Y tá ra thực hiện thì tiêm cháu thì làm cháu co cứng người, không cử động, ngừng thở luôn ấy.
Thì cái sự việc nó xảy ra rất là nhanh và đột ngột.
Cảm xúc của tôi rất là bàng hoàng và đau xót.
Tại vì là tin tưởng bác sĩ, đến giao trách nhiệm mạng sống cho bác sĩ.
Mà bác sĩ làm như này thì tôi.
Quả thực là không biết nói thế nào bởi vì là nó quá nghiêm trọng.
Chỉ vì sự tắc trách trong thực hiện y lệnh mà tính mạng của một cháu bé đang ngàn cân treo sợi tóc.
Thiết nghĩ cần phải có sự quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Cũng như việc xử lý nghiêm những sai sót này để tránh những sự việc đau lòng tương tự xảy ra.
Ngày 19 tháng 1 tại Trung tâm huấn luyện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đóng quân tại xã Tam An, huyện Phú Ninh, Quảng Nam.
Tòa án quân sự khu vực 1, quân khu 5 đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 21 bị cáo liên quan vụ án.
Vi phạm về khai thác bảo vệ rừng, chặt phá gỗ pơ mu xảy ra tại khu biên giới huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, bị cáo Lê Xuân Chính, sinh năm 1979, đại úy, nguyên đồn phó đồn biên phòng cửa khẩu Nam Giang.
Kiêm trạm trưởng trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Nam Giang và 20 bị cáo trong vụ án bị truy tố về tội.
Vi phạm về khai thác bảo vệ rừng.
Được đưa ra xét xử tại phiên tòa này. Vụ phá rừng này đã được Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp Bộ Quốc phòng và tỉnh Quảng Nam điều tra, xử lý các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Sau đó đã có nhiều cán bộ, bộ đội biên phòng, hải quan bị tạm đình chỉ công tác để làm rõ vụ việc.
Dự kiến phiên tòa xét xử vụ phá rừng pơ mu ở vành đai biên giới Việt Lào sẽ kết thúc ngày 22 tháng 1 năm 2020.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin quốc tế.
Hàn Quốc vừa cho biết Triều Tiên đã đề xuất cử nhóm biểu diễn nghệ thuật đầu tiên tới nước này.
Để chuẩn bị cho cuộc trình diễn nghệ thuật tại Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra trong tháng 2.
Đây được xem là bước đột phá trong lịch sử giao lưu thể thao nghệ thuật giữa hai miền Triều Tiên.
Mở ra hy vọng mới trong quan hệ Seoul Bình Nhưỡng.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã đề xuất cử nhóm biểu diễn nghệ thuật.
Đầu tiên tới Hàn Quốc vào ngày 20 tháng 1 để chuẩn bị trình diễn tại Olympic Pyeongchang 2018.
Diễn ra từ ngày 9 đến ngày 25 tháng 2.
Nhóm bao gồm 7 người do bà Hyon Song Won, người đứng đầu một ban nhạc nữ của Triều Tiên làm trưởng nhóm.
Có nhiệm vụ kiểm tra các địa điểm được đề xuất trình diễn tại thủ đô Seoul và thành phố biển Gangneung.
Gần Pyeongchang, nơi diễn ra Thế vận hội.
Theo kế hoạch, nhóm sẽ sang Hàn Quốc bằng đường bộ ở phía Tây và ở lại đây 2 ngày.
Ngoài ra, Triều Tiên cũng cử một nhóm đoàn 150 người, bao gồm cả vận động viên và cổ động viên.
Tham gia Paralympic diễn ra từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 3 tới.
Nhằm tránh việc các cơ quan trong chính quyền Mỹ phải đóng cửa vào cuối tuần này.
Trong khi các khoản tiền hiện tại dành cho chính phủ hết hiệu lực ngày 18 tháng 1.
Hạ viện Mỹ đã thông qua một dự luật tạm thời cấp kinh phí cho các hoạt động của chính phủ cho đến ngày 16 tháng 2.
Theo quy định, dự luật mới được Hạ viện Mỹ thông qua.
Còn phải được Thượng viện thông qua.
Theo giới phân tích đánh giá, dự luật này sẽ phải đối mặt với tương lai không chắc chắn khi đưa ra tại Thượng viện.
Trong khi phe Cộng hòa tại Quốc hội thúc đẩy một dự luật tạm thời gia hạn ngân sách tới giữa tháng 2.
Bao gồm các nội dung như nối lại một chương trình bảo hiểm y tế trẻ em với thời hạn 6 năm.
Và hủy bỏ một số khoản thuế liên quan tới y tế.
Thì dự thảo này lại vấp phải sự phản đối của phe Dân Chủ tại Quốc hội.
Những người chủ trương bảo vệ quyền lợi cho hơn 800.000 người nhập cư trẻ tuổi tại Mỹ.
Hạn chót cuối ngày hôm nay, chính phủ Mỹ sẽ phải xây dựng một dự thảo ngân sách mới khi ngân sách liên bang hết hiệu lực.
Thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.